Cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại nước ngoài là một bộ phận quan trọng trong việc đưa hình ảnh và hàng hóa Việt Nam ra thế giới.
Vì vậy, phát huy sức mạnh cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại nước ngoài chính là một cách hiệu quả để tăng kim ngạch xuất khẩu.
Đây là nội dung được đưa ra tại hội nghị phát huy sức mạnh cộng đồng doanh nghiệp kiều bào vì sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tầm sản phẩm Việt do Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài tổ chức vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cộng đồng doanh nhân ở nước ngoài vừa hiểu về thị hiếu, nhu cầu của nước sở tại, vừa hiểu về tiềm năng, lợi thế của Việt Nam.
Nên dễ dàng trở thành cánh tay nối dài đưa hàng Việt Nam ra quốc tế.
Các doanh nghiệp Việt tại nước ngoài cho biết, hàng hóa Việt Nam rất được ưa chuộng trên thế giới và còn có thể tăng trưởng nhờ vào các hiệp định thương mại tự do.
Tuy nhiên, kim ngạch xuất khẩu hiện chưa xứng với tiềm năng.
Ngoài một số sản phẩm đã có chỗ đứng, thì nhóm sản phẩm từ các doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn còn chật vật.
Khẳng định tên tuổi, trong khi đây đang là nhóm sản phẩm cần được hỗ trợ, thúc đẩy đầu ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Hội nghị là dịp để doanh nghiệp, doanh nhân kiều bào và chính quyền, sở ngành trong nước gặp gỡ trao đổi các vướng mắc.
Nhằm kết nối, thúc đẩy xúc tiến thương mại hàng hóa giữa Việt Nam và nước ngoài.
Từ đó tiếp tục nâng cao hình ảnh hàng Việt Nam, vị thế Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Ngoài ra, việc phát huy sức mạnh cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân kiều bào cũng là giải pháp hiệu quả để đóng góp vào ổn định, phát triển kinh tế trong nước.